Theo thông tin mới nhất từ CDC Hà Nội cho biết, tính đến 17 giờ ngày hôm nay, ngày 19 tháng 7, Hà Nội đã ghi nhận thêm 41 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó 6 trường hợp liên quan đến công ty SEI, 4 trường hợp thuộc chùm ca bệnh B8 Tân Mai, 4 trường hợp thuộc chùm ca bệnh 90 Nguyễn Khuyến, 2 trường hợp thuộc chùm ca bệnh 132 Bùi Thị Xuân.
Như vậy, tính từ ngày 5 tháng 7 đến nay, toàn thành phố đã ghi nhận 200 trường hợp mắc.
Đáng chú ý là 4 ổ dịch mới phát sinh từ ngày 16 tháng 7 có số mắc khá cao là ở 90 Nguyễn Khuyến 40 ca, B8 Tân Mai 16 ca và 132 Bùi Thị Xuân 19 ca, B6 Trải Găng 2 ca.
Như vậy, tính từ đợt dịch thứ tư ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội đã ghi nhận 442 trường hợp mắc trước diễn biến vô cùng phức tạp của dịch.
Thành phố Hà Nội đã thực hiện một số biện pháp theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ bằng công điện số 15 ban hành chiều ngày 18 tháng 7, áp dụng nhiều biện pháp cứng rắn trong phòng chống dịch bệnh.
Hà Nội khẳng định việc chủ động áp dụng các biện pháp mạnh theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ là tận dụng tối đa thời điểm vàng để ngăn không cho số ca mắc mới tăng lên.
Để tận dụng tối đa thời điểm này, Hà Nội đã chuẩn bị kỹ lưỡng các kịch bản về cung ứng hàng hóa, đảm bảo nguồn cung đối với các nhóm hàng hóa thiết yếu, phục vụ nhu cầu cho người dân như tăng dự trữ hàng hóa từ 30 lên 50% mặt hàng thiết yếu.
Sẵn sàng thiết lập các điểm bán xuyên đêm, bố trí sẵn sàng tới 1.920 địa điểm ở các quận huyện đã bố trí sẵn làm kho dự trữ hàng, các điểm bán hàng lưu động khi cần thiết.
Do đó, Hà Nội khuyến cáo người dân yên tâm, không dự trữ hàng hóa, hạn chế tập trung đến các hệ thống phân phối, tránh lây nhiễm dịch và khẳng định thành phố đảm bảo đầy đủ các hàng hóa thiết yếu phục vụ nhu cầu người dân.
Theo ghi nhận của phóng viên, ngày đầu thực hiện công điện số 15, hầu hết người dân đều bình tĩnh, đường phố tương đối đông đúc, nhưng người dân tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch tại các chợ dân sinh, người dân đi chợ sớm, các mặt hàng dồi dào, phong phú. Mình cũng đến Big C mình mua về, mua kim chi về muối với giấy thôi. Cái rau ăn bình thường thôi. Mình cũng chẳng dự trữ gì cả vì là sáng nay dậy thấy các bác lớn tuổi, các bác đi chợ đông.
Lắm, đông đông hơn mọi ngày ấy. Mình tự dưng mình nghĩ đến cái lần trước các bác cũng đi tích trữ như thế thì cũng chẳng giải quyết gì cả, vì thật ra là các siêu thị bây giờ rất là nhiều, thực phẩm tươi rất là nhiều, các siêu thị nhỏ tiện lợi nhiều lắm. Nên mình cần gì là mình cũng đi mua luôn chứ cũng không phải tích trữ làm gì cả. Vì nhà nước mình thật ra là cũng không để cho thiếu thốn đồ gì cả.
Để kiểm soát dịch tễ ngoài cộng đồng, Sở Y tế Hà Nội cũng đã có văn bản khẩn yêu cầu từ nay đến ngày 25 tháng 7 phải rà soát, xác minh và lấy mẫu xét nghiệm phát hiện SARS-CoV-2 để đánh giá nguy cơ ngoài cộng đồng bằng phương pháp xét nghiệm Real-time PCR.
Lấy mẫu gộp thực địa hoặc xét nghiệm test nhanh kháng nguyên.